hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trạng vào tối ngày 26 tháng 10 năm 2019, tại một quán nhậu trên đường Lương Nhữ Hộc, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Nhóm của Lê Nguyễn Công Thành xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Võ Quốc Quân, Phan Nguyễn Trường Nguyên.
Cùng chú tại quận Hải Châu. Vì nghĩ nhóm của Quân nhìn đều mình nên bị cáo Thành rủ 6 bị cáo còn lại.
Về chuẩn bị hung khí quay lại trả thù.
Bị cáo Thành và Nhật cầm dao tự chế xông đến chém nhiều nhát vào các thành viên trong nhóm của Võ Quốc Quân.
Còn Đức, Quân và Tiến đã dùng gạch đá, mũ bảo hiểm để ném trúng mặt và người của số thanh niên còn lại.
Hậu quả anh Phan Nguyễn Tường Nguyên thương tích 25%.
Công an thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long vừa tạm giữ hình sự đối tượng Phạm Minh Quý, trú tại thị xã Bình Minh.
Về hành vi cướp giật tài sản.
Quý là thủ phạm gây ra vụ cướp giật điện thoại di động vào trưa 21 tháng 9 trên đường nông thôn thị xã.
Tại xã Thuận An, thị xã Bình Minh.
Được biết Quý là đối tượng nghiện ma túy.
Có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và tội cướp giật tài sản, vừa chấp hành xong án phạt tù.
Trở về địa phương vào tháng 3 năm 2020 thì nay lại tiếp tục tái phạm.
Tại tp hcm, Công an quận Bình Tân, tp hcm cho biết đang củng cố hồ sơ xử lý với 33 trường hợp.
Gồm 20 nam và 13 nữ dương tính với chất ma túy tại quán karaoke Victoria.
Phường Bình Trị Đông Bê, quận Bình Tân, tp hcm.
Thời điểm kiểm tra lúc
Giờ sáng ngày 26 tháng 9, công an phát hiện có hơn 100 đối tượng đang vui chơi ở 10 phòng của quán.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra phát hiện 33 người dương tính với chất ma túy.
Đồng thời công an cũng đã lập biên bản xử phạt quán karaoke với nhiều lỗi vi phạm.
Như hoạt động quá giờ quy định, chưa xuất trình giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Hai đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang, tạm giữ với số tiền trên 45 triệu đồng.
Bất ngờ ập vào khu vực sân trước nhà đối tượng Nguyễn Minh Long sinh năm 1977.
Tại ấp Phước Bình, xã Mỹ Thuận, huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Lực lượng cảnh sát hình sự bắt quả tang 22 đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an lập biên bản tạm giữ tăng vật gồm 13 con gà đá.
Năm điện thoại di động, 25 xe mô tô, số tiền trên 45 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Thưa quý vị, tính đến sáng ngày 27 tháng 9, Việt Nam có 25 ngày không ghi nhận ca mắc mới trong cộng đồng.
Từ 18 h ngày 26 tháng 9 đến 6 h ngày 27 tháng 9, Việt Nam không có ca mắc mới.
Và nước ta vẫn ghi nhận 1.069 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, trong đó 691 ca mắc COVID-19.
Do lây nhiễm trong nước.
Hiện Việt Nam có 999 trên 1.069 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Cả nước hiện có 16.829 người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe.
Trong đó 272 người cách ly tập trung tại bệnh viện, 10.995 người cách ly tập trung tại cơ sở khác.
Và 5.562 người cách ly tại nhà và nơi lưu trú.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Xin chào và hẹn gặp lại.